Năm 2017 là một năm dấu mốc của đối ngoại Việt Nam khi chúng ta đảm trách vai trò chủ nhà Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Tổ chức thành công APEC không chỉ nâng uy tín của Việt Nam trong con mắt bạn bè quốc tế, mà đồng thời làm sâu rộng hơn liên kết khu vực, đáp ứng nhu cầu phát triển mới.
Hơn 25 năm qua, diễn đàn APEC khẳng định là một cơ chế hợp tác kinh tế hàng đầu ở khu vực và trên thế giới.
Dẫn dắt tiến trình tự do hóa thương mại và đầu tư, thúc đẩy xu thế hợp tác, liên kết đa tầng vì hòa bình và phát triển.
Hiện nay, APEC hội tụ hầu hết các nền kinh tế năng động nhất của khu vực, đại diện khoảng 39% dân số thế giới, đóng góp 57% GDP toàn cầu.
Từ kinh nghiệm tổ chức thành công năm 2006, năm APEC 2017 là đóng góp quan trọng nhất của Việt Nam đối với diễn đàn trong bối cảnh mới.
Đó là mục tiêu vun đắp một tương lai chung hòa bình, ổn định, phát triển và thịnh vượng.
Thể hiện kỳ vọng về những phát triển mới của APEC, góp phần khẳng định vị thế của diễn đàn trong cục diện mới. Từng tổ chức hội nghị APEC năm.
2006 và cũng đã tổ chức nhiều hội nghị quốc tế lớn.
Quan trọng khác nên Việt Nam đúc rút được nhiều kinh nghiệm.
Trên thực tế, chính phủ Việt Nam đã sớm bắt tay tích cực chuẩn bị mọi mặt cho hội nghị APEC.
Tôi tin rằng Việt Nam sẽ có những sáng kiến mới cho hội nghị này.
Về hội nghị cấp cao APEC 2017, tôi cho rằng Việt Nam đã có sự chuẩn bị tốt và đang có vị thế thuận lợi.
Vì đã hoàn thành việc ký kết nhiều hiệp định hợp tác chính thức với các quốc gia thành viên.
Ngoài ra, Việt Nam cũng đã nhận thức được rõ ràng về việc APEC có thể là cơ hội để xúc tiến việc hội nhập trong thời kỳ hậu toàn cầu hóa.
Đó là thông qua việc đưa ra các sáng kiến dựa trên thử nghiệm và phát triển các sáng kiến tự nguyện.
Mang tính thuyết phục giữa các nhóm công tác của các nước thành viên.
Hiện nay, toàn cầu hóa kinh tế gặp khó khăn, đầu tư và thương mại quốc tế sa sút, chủ nghĩa bảo hộ trỗi dậy.
Thế nhưng, APEC vẫn tạo ra những động lực phát triển mới để hợp tác có hiệu quả và thực chất hơn nữa.
Trong bối cảnh khu vực châu Á Thái Bình Dương đang phát triển năng động, nhiều tiềm năng.
Đồng thời cũng gánh vác trách nhiệm quan trọng đối với kinh tế thế giới.
Mỗi thành viên APEC cần dùng hành động thực tiễn để tuyên bố với thế giới rằng.
Châu Á Thái Bình Dương vẫn luôn quyết tâm, tin tưởng đối với toàn cầu hóa kinh tế.
Theo kế hoạch, chỉ còn 3 năm nữa APEC sẽ phải hoàn thành mục tiêu Bogor.
Duy trì tăng trưởng bền vững và công bằng, thúc đẩy kết nối khu vực.
Để tiếp nối sự phát triển, APEC cần xây dựng cho mình những mục tiêu mới.
Mà ở đó, việc hội nhập cần phải sâu rộng hơn, hiệu quả và thực chất hơn.
Trong khi thu hẹp được mặt trái của tự do hóa thương mại và toàn cầu hóa.